Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại xóm 2.
Của thôn Phú Lễ, xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Và tôi rất muốn được mời quý vị và các bạn hãy cùng đến thăm một làng quê.
Đang khởi sắc từng ngày từ phong trào xây dựng nông thôn mới.
Quý vị thân mến, ngay bây giờ thì Thu Hà muốn mời quý vị hãy cùng đến thăm.
Một mô hình về vườn mẫu, nhà mẫu của vùng quê này nhé.
Dạ, chào các bác ạ. Chào các anh các chị. Vâng.
Cô ơi cô, vườn thanh long nhà mình là trồng được lâu chưa ạ?
Tôi đã trồng được 5 năm nay rồi.
À thế à? Chắc là mình cũng phải thu hoạch được vài vụ rồi cô nhỉ?
Vâng, tôi thu hoạch được 2 năm nay thì năm ngoái thì thu hoạch nó kém hơn năm nay.
Năm nay thì chúng tôi đã có được nhiều kinh nghiệm để cắt tỉa sớm.
Để thu hoạch đúng lúc nên thu nhập nó cao hơn.
Trước đây khu vườn trên diện tích hơn một mẫu này là khu vườn tạp.
Các cây trồng sen kẽ nên việc chăm sóc và thu hoạch gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, khi được hỗ trợ và vận động xây dựng vườn mẫu, nhà mẫu.
Tất cả khu vườn đã được quy hoạch lại, giúp người dân chăm sóc cây trồng được thuận lợi hơn.
Do đó thu nhập từ khu vườn mẫu này đã được nâng cao từ 15 triệu đồng mỗi năm.
Nay đã lên 60 đến 70 triệu đồng.
Nhân dân rất ít, rất ít nhà có cái vệ sinh.
Có cái nhà vệ sinh hợp quy định.
Nhưng bây giờ gần như 100%.
Tivi xe máy nhà nào cũng có, không có nhà nào không có tivi xe máy.
Đời sống tinh thần vật chất là nâng nó rất rõ như vậy.
Có thể nói, để có được thành công từ chương trình.
Thì không thể không nhắc đến người đứng đầu cấp ủy chính quyền.
Bằng nhiều cách làm sáng tạo, giải pháp cụ thể.
Như công tác tuyên truyền, vận động, trực tiếp tham gia thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Đã góp phần đưa nông thôn mới đến gần hơn với người dân.
Nội lực ở trong nhân dân là cái điều quan trọng nhất.
Để huy động được cái nội lực trong nhân dân thì phải làm được.
Cái nội dung là tất cả các nội dung phải được dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Trên cái cơ sở khảo sát thực tiễn thì chúng tôi định hướng Hải Hậu là.
Nông thôn mới kiểu mẫu theo hướng là sáng, xanh, sạch, đẹp và phát triển bền vững.
Và đặc biệt coi trọng các tiêu chí về môi trường.
Tiêu chí về văn hóa, về phát triển kinh tế.
Các cái xã khác của tỉnh thì chúng tôi cũng căn cứ vào cái đặc thù của từng xã.
Cái lợi thế, cái thế mạnh của địa phương để mình chọn ra xây dựng các mô hình điểm cho từng lĩnh vực.
Có thể nói chương trình xây dựng nông thôn mới đã góp phần thiết thực vào việc nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Sau gần 10 năm thực hiện chương trình nông thôn mới, đã có 84,78% số hộ dân tại nông thôn hài lòng về chương trình.
Nhận thức của người dân từ việc phải xây dựng nông thôn mới chuyển biến thành cần xây dựng nông thôn mới.
Cây cảnh các thứ rồi chỉnh trang lại khu ở, khu đường xá nhà tôi là tôi tự làm nên.
Để cho nó góp chung cái sự hòa nhập chung với cái sự lên phát triển lên nông thôn mới, vì dân giàu nước mới mạnh được.
tính đến hết năm hai nghìn mười chín cả nước đã có bốn tám trăm linh sáu xã chiếm năm mươi bốn được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới
vượt bốn dự án nông thôn mới

Với mục tiêu 10 năm của Đảng, Quốc hội và Chính phủ giao, đã có 111 đơn vị cấp huyện của 41 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân thu nhập của người dân vùng nông thôn đã đạt 35,9 triệu đồng, góp phần giảm mức chênh lệch thu nhập của người dân nông thôn.
So với thành thị từ 2,1 lần năm 2010 xuống còn 1,85 lần. Hình thành các hợp tác xã, đó là hình thành các doanh nghiệp nhỏ, đó là phát triển cái sản phẩm OCOP, đấy cũng là một phần nội lực của người dân. Thì có như vậy thì chúng.
Đối với giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025, mục tiêu của chương trình xây dựng nông thôn mới sẽ hướng tới đời sống vật chất.
Và tinh thần của người dân nông thôn giàu có và thịnh vượng tiếp cận với khu vực đô thị.
Ngoài ra, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội nông thôn sẽ phải đồng bộ, hiện đại và kết nối chặt chẽ với quá trình đô thị hóa.
Kinh tế nông thôn phát triển mạnh mẽ, trình độ sản xuất tiên tiến, sản xuất nông nghiệp gắn với phát triển thương mại.
Dịch vụ, du lịch và chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Không ngừng nâng cao hơn nữa chất lượng cuộc sống của người dân nông thôn miền núi là nhiệm vụ của chúng ta.
Xây dựng miền quê đáng sống, xanh, sạch, đẹp cần phải tiếp tục bảo tồn, phát triển.
Song hành giữa văn hóa, nét đẹp văn hóa của người dân trong quá trình phát triển.
Xây dựng nông thôn mới chỉ có điểm khởi đầu và không có điểm kết thúc.
Bằng sự chung tay góp sức và đoàn kết của tất cả những người dân.
Thì sẽ có thêm nhiều những mô hình mới, những công trình mới được dựng xây trên chính mảnh đất quê hương.
Để góp phần làm đẹp thêm hình ảnh của mỗi làng quê Việt.